Rõ ràng rằng đây là giai đoạn hội nhập quốc tế toàn diện và sâu rộng của Việt Nam.
Việc chúng ta tham gia Hiệp định Thương mại Tự do với Liên minh châu Âu EVFTA với những cơ hội và thách thức cũng là vấn đề trọng tâm được Quốc hội thảo luận trực tuyến vào chiều nay.
Và tại buổi thảo luận thì nhiều đại biểu cho rằng việc gia nhập hiệp định này là cơ hội để nước ta bứt phá, phát triển kinh tế xã hội, nhất là sau tác động của đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, bên cạnh đó thì cũng có một số ý kiến khác được đưa ra và mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu cho rằng việc gia nhập hiệp định này là cơ hội để nước ta bứt phá, phát triển kinh tế xã hội, nhất là sau tác động của đại dịch COVID-19.
Bởi thông qua hiệp định này, Việt Nam có thể tiếp cận một thị trường tiềm năng với dân số hơn 500 triệu người. Cái việc chúng ta thông qua ngay cũng thể hiện là Quốc hội mong muốn là các doanh nghiệp Việt Nam sẽ sớm được.
Tiếp cận cái thị trường châu Âu trong bối cảnh là cái thị trường xuất khẩu truyền thống thì đang gặp khó khăn do dịch bệnh, để giúp cho cái hàng hóa Việt Nam sẽ có nhiều cơ hội lựa chọn thị trường và khách hàng mới.
Tuy nhiên, nhiều đại biểu cho rằng việc tận dụng được thời cơ này hay không đều phụ thuộc vào chúng ta.
Thậm chí nếu không thành công, nước ta có thể bị tụt hậu và ách tắc trong bẫy thu nhập.
Trong cái cuộc đua này thì chúng tôi hết sức mong là cái chính phủ là phải có những cái kế hoạch và rút kinh nghiệm cái quá trình hội nhập 20 năm vừa qua của chúng ta đó, sẽ có những cái kế hoạch, những chiến lược.